Báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức thông tin về chương trình nghệ thuật Màu cờ tôi yêu.
Và lễ tổng kết trao giải cuộc thi trắc nghiệm tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam trên mạng VCNet.
Sau gần 5 tháng phát động, cuộc thi đã thu hút trên 262.000 lượt người tham gia thuộc nhiều lứa tuổi, ngành nghề khác nhau.
Đến từ các tỉnh thành trong cả nước và cả ở nước ngoài.
Cuộc thi đã góp phần khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn sáng suốt của Đảng.
Là nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Đẩy mạnh tuyên truyền, học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh sâu rộng trong toàn xã hội.
Qua đó góp phần đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong Đảng và trong xã hội.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lễ tổng kết và trao giải sẽ truyền hình trực tiếp vào tối ngày 1 tháng 2 trên Đài Truyền hình Việt Nam.